Chào buổi sáng quý vị khán giả.
Thưa quý vị, hôm nay sẽ tiếp tục là một ngày nắng nóng.
Thủ đô Hà Nội là một trong những nơi nóng nhất, nhiệt độ cao nhất lên đến 36 độ.
Và không chỉ có thủ đô Hà Nội mà một số nơi khác của Bắc Bộ cũng sẽ nắng nóng.
Còn đối với khu vực Trung Bộ, số điểm nắng nóng sẽ nhiều hơn so với Bắc Bộ.
Chỉ số tia cực tím trong những ngày nắng gắt này cũng sẽ ở mức nguy hiểm cao.
Dẫn đến có hại cho sức khỏe của chúng ta.
Vì vậy quý vị cần hạn chế các hoạt động ở ngoài trời trong khoảng thời gian từ 11 giờ cho đến 16 giờ.
Để hạn chế tác hại của tia cực tím.
Đó là một vài lưu ý về tình hình thời tiết ngày hôm nay.
Bằng nhiệt độ chi tiết cho các vùng trên cả nước.
Sẽ được chúng tôi chuyển tới quý vị ở phần sau của chương trình.